Do hiện nay không còn xét nghiệm đại trà nên Trung Quốc cũng khó cập nhật được số liệu thực tế.
Cũng như những thay đổi nhanh chóng của tình hình biến đổi của các chủng virus.
Trước tình hình số ca bệnh tăng cao, Trung Quốc đã cho thí điểm giám sát nước thải.
Tại các khu đô thị lớn như thành phố Bắc Kinh, Thâm Quyến để theo dõi về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Cơ quan chức năng yêu cầu các đô thị Bắc Kinh, Thâm Quyến lấy nước thải.
Từ các hộ gia đình chảy vào nhà máy xử lý nước thải.
Các chuyên gia cho biết các dữ liệu thu thập được là một trong những cơ sở quan trọng.
Để đánh giá mức độ lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng.
Qua đó giúp ngành chức năng đánh giá mức độ dịch để có biện pháp phòng chống phù hợp.
Trong khi trước đây chủ yếu tập trung đánh giá quy mô của các đợt bùng phát.
Lần này, cơ quan chức năng đặc biệt chú ý đến những biến đổi trình tự gen của virus.
Để kịp thời phát hiện các biến thể nguy hiểm, nhất là khi số ca mắc tăng mạnh ở khắp các địa phương.
Cơ quan y tế Trung Quốc xác định hiện có 130 dòng phụ của biến thể Omicron.
Được phát hiện ở Trung Quốc trong vòng 3 tháng vừa qua.